Báo Nhân dân có bài viết Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự diễn đàn kinh doanh Việt Nam Singapore.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng nhấn mạnh về tiềm năng to lớn của thị trường Việt Nam.
Tạo nhiều cơ hội lớn cho các nhà khởi nghiệp đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam cam kết hỗ trợ và tạo điều kiện cao nhất cho các ý tưởng khởi nghiệp.
Bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ trong khuôn khổ luật sở hữu trí tuệ của Việt Nam.
Cũng như thực hiện các cam kết bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ trong khuôn khổ các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam tham gia.
Theo dự kiến, dự án cao tốc Bắc Nam sẽ hoàn tất các thủ tục và khởi công vào cuối năm 2019, đầu năm 2020.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn là nguồn vốn vay tới nay vẫn chưa có lời giải.
Đây là nội dung bài viết Cao tốc Bắc Nam lo kẹt vốn ế hàng được đăng trên báo Thanh Niên.
Theo các chuyên gia về mua sắm đấu thầu PPP của World Bank.
Phần lớn các dự án theo hình thức PPP ở Việt Nam không đấu thầu cạnh tranh mà chỉ định thầu.
Dẫn tới một số nhà đầu tư có năng lực kém, trong khi sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài rất hạn chế.
Chưa kể một số dự án PPP bị phát hiện là thổi phồng chi phí hoặc tính chi phí quá cao cho nhà nước thông qua phí thu.
Một số dự án khác không được quản lý tốt, dẫn đến chậm trễ hay kém chất lượng.
Người dân lo ngại về gian lận và tham nhũng trong các dự án PPP, đặc biệt là BOT.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Tiền Phong số ra hôm nay có bài viết.
Cao tốc Bắc Nam khó hút vốn từ nước ngoài.
Ngân hàng Thế giới cho rằng nguồn vốn trong nước sẽ không thể đáp ứng đủ để thực hiện cao tốc Bắc Nam.
Việt Nam sẽ phải kêu gọi vốn ngoại. Tuy nhiên, việc thu hút vốn ngoại đang gặp rất nhiều rào cản.
Trong đó nếu tiếp tục chỉ định thầu, không dẹp được gian lận tham nhũng thì sẽ khó thu hút vốn ngoại.
Hầu hết Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ vi phạm pháp luật Việt Nam.
Đó là khẳng định của lãnh đạo Ban Tôn giáo Chính phủ khi trả lời phóng viên báo Thanh Niên vào ngày hôm qua.
Trong khi đó, đại diện Tổng hội Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc cũng bác bỏ cái gọi là Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Đang gây bức xúc tại nhiều địa phương liên quan đến Hội Thánh Tin Lành.
Ông Vũ Chiến Thắng, trưởng ban tôn giáo chính phủ cho rằng.
Đối với các đối tượng cầm đầu những nhóm này, cần phải gặp gỡ, trực tiếp phân tích phải trái để họ từ bỏ.
Trường hợp không từ bỏ vẫn cố tình tụ tập thì xử lý theo pháp luật.
Thông tin chung quanh vụ cà phê trộn than pin tại Đắk Nông đã được chính thức công bố.
Và được đăng tải trên nhiều số báo ra ngày hôm nay.
Trên tờ báo Lao động, họp báo vụ cà phê trộn than pin tại Đắk Nông, trộn tạp chất vào hồ tiêu để tăng trọng lượng.
Tại buổi họp báo diễn ra vào chiều ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông xác định.
Cơ sở của bà Nguyễn Thị Thanh Loan pha trộn tạp chất chứa than pin vào phế phẩm cà phê để ăn gian trọng lượng.
Đồng thời cho biết vụ án cũng được Bộ Công an và Công an tỉnh Bình Phước phối hợp để điều tra.
Cơ quan công an cũng xác định là lượng hồ tiêu pha tạp chất này đã bị thu giữ kịp thời và không kịp đưa ra thị trường.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết Cẩn thận thân dược giảm béo xách tay.
Chưa bao giờ chợ mạng lại nhiều hàng hóa như bây giờ và nhiều thứ được đăng trên website.
Facebook không hề được kiểm chứng về chất lượng.
Nhiều loại sản phẩm thường xuyên quảng cáo bằng hình thức livestream trên mạng xã hội nhưng không có ai xử phạt, kiểm tra quản lý.
Nên hàng dù không nguồn gốc, không nhãn mác vẫn tới tay người tiêu dùng, để lại hậu quả khó lường.
Xóa điểm đen tai nạn giao thông cần sự vào cuộc đồng bộ là bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Khẩn trương xử lý các điểm đen tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông trên các tuyến quốc lộ, cao tốc.
Đồng thời hoàn thiện hệ thống hạ tầng, biển báo hiệu, đường bộ, trạm cứu hộ cứu nạn.
Theo quy chuẩn đang là nhiệm vụ trọng tâm của Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các cơ quan chức năng triển khai.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.